Do ảnh hưởng của cơn bão số 9 gây mưa lớn trên diện rộng, nhiều tuyến đường tại thành phố Hải Dương bị ngập sâu từ 30 đến 40 cm.
Mưa lớn và dài khiến nhiều tuyến đường Nguyễn Lương Bằng, Ngô Quyền, Nguyễn Thị Duệ, Vũ Hữu và khu dân cư thành phố Hải Dương đến chiều nay vẫn còn ngập nước từ 30 đến 40 cm, gây ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Nhiều xe ô tô, xe máy bị chết máy do ngập nước. Các hồ điều hòa như Bạch Đằng, Máy Sứ, nước dâng khá cao. Nếu mưa lớn kéo dài, nguy cơ gây ngập úng diện rộng ở thành phố là rất lớn.